Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa vừa yêu cầu các địa phương trong tỉnh kiểm tra kết quả rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo năm 2019.
Sau khi có hiện tượng chỉ đạo thiếu chặt chẽ dẫn đến kết quả rà soát chưa phản ánh chính xác đối tượng là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Làm ảnh hưởng đến việc triển khai các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố tập trung, quyết liệt trong chỉ đạo công tác kiểm tra, rà soát hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Bổ sung vào danh sách các hộ nghèo, hộ cận nghèo phát sinh để thực hiện các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đưa ra khỏi danh sách các hộ không thuộc đối tượng theo quy định, làm rõ trách nhiệm, kiểm điểm, xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân liên quan nếu để xảy ra sai phạm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về kết quả rà soát, xác định hộ nghèo, hộ cận nghèo của địa phương mình.
chủ tịch ubnd cấp huyện phải chịu trách nhiệm trước chủ tịch ubnd tỉnh với kết quả giả soát xác định hộ nghèo của địa phương mình